Sau 2 ngày rưỡi chất vấn và trả lời chất vấn, Chủ tịch Quốc hội đã đúc kết nêu ra 9 nhiệm vụ.
Đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các bộ ngành tổ chức thực hiện.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và các bộ ngành tập trung các nhiệm vụ giải pháp đối với 9 nhóm vấn đề.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế pháp luật, nghiên cứu sớm trình Quốc hội ban hành các luật.
Để tiếp tục triển khai thi hành hiến pháp 2013, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Xây dựng chính phủ điện tử, thực hiện dịch vụ công trực tuyến, đẩy mạnh giải ngân đầu tư công.
Thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội, công tác quản lý nhà trung cư.
hoàn thành mục tiêu cấp điện lưới quốc gia từ các thôn bản hài đảo giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về thông tin và truyền thông.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm. Khẩn trương đầu tư.
Nghiên cứu sản xuất vaccine phòng chống covid mười chín của Việt Nam, kiểm soát giá thuốc.
Hoàn thiện chính sách lương hưu của người về hưu trước năm 1993, tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về môi trường, đặc biệt là đánh giá tác động môi trường trong việc thực hiện các dự án kinh tế xã hội.
Tiếp tục thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gắn với xây dựng nông thôn mới.
Xử lý nghiêm tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho nhân dân của cán bộ, công chức.
Xử lý nghiêm hành vi tham nhũng tiêu cực.